Từ ngày 9 đến ngày 11 tháng 9 tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 48.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung sau.
Sau khi xem xét kết quả kiểm tra việc thực hiện nhiệm vụ kiểm tra giám sát và thi hành kỷ luật.
Trong Đảng đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy và Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Long An.
Và kết quả giám sát đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy và đồng chí Bí thư Tỉnh ủy các tỉnh An Giang, Trà Vinh.
Ban Cán sự Đảng và đồng chí Bí thư Ban Cán sự Đảng, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Ban Thường vụ Đảng ủy Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam.
Về lãnh đạo chỉ đạo thực hiện quy chế làm việc, công tác cán bộ, thực hiện nhiệm vụ chính trị và trách nhiệm nêu gương.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu các tổ chức đảng và đảng viên được kiểm tra giám sát nêu trên.
Phát huy ưu điểm, nghiêm túc kiểm điểm, rút kinh nghiệm và sớm có biện pháp khắc phục những hạn chế khuyết điểm đã được chỉ ra.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy Trà Vinh tiến hành kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm.
Đối với Ban Thường vụ Đảng ủy Công an tỉnh và đồng chí Lê Văn Việt, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Giám đốc Công an tỉnh Trà Vinh trong lãnh đạo chỉ đạo thực hiện quy chế làm việc và công tác cán bộ.
Sau khi xem xét kết quả giám sát tại Đảng bộ thành phố Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ủy ban Kiểm tra Thành ủy Hà Nội.
Tiến hành kiểm điểm, xem xét, xử lý đối với các tổ chức đảng, đảng viên có trách nhiệm liên quan đến các vụ án.
Vụ việc nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn thành phố trong thời gian vừa qua.
Xem xét báo cáo của Ban Thường vụ Quân ủy Trung ương về đề nghị thi hành kỷ luật đảng viên.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy một số đồng chí nguyên lãnh đạo binh đoàn mười năm.
Và Tổng Công ty Sông Thu thuộc Tổng cục Công nghiệp Quốc phòng đã có vi phạm khuyết điểm trong lãnh đạo chỉ đạo.
Tổ chức thực hiện nhiệm vụ sản xuất kinh doanh, mua sắm tài sản, trang thiết bị.
Thực hiện dự án đầu tư và quản lý sử dụng đất đai của đơn vị.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm, căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật, cách chức Phó Bí thư Đảng ủy Binh đoàn 15.
Nhiệm kỳ 2010-2015 đối với đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Xuân Sang, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy.
Nguyên tư lệnh Binh đoàn 15, cảnh cáo các đồng chí Thiếu tướng Đặng Anh Dũng, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy.
Nguyên tư lệnh Binh đoàn 15, Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọ, nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Chính ủy Binh đoàn 15.
Và Đại tá Hà Sơn Hải, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, nguyên Chủ tịch kiêm Tổng Giám đốc Công ty Sông Thu.
Khiển trách các đồng chí Đại tá Đường Công Luận, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy, nguyên Phó Tư lệnh Binh đoàn 15.
Đại tá Trần Quang Hùng, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, nguyên Giám đốc Công ty 74, Đại tá Đỗ Vinh Quốc, nguyên Bí thư Đảng ủy.
Nguyên Phó Giám đốc Công ty Bình Dương, Binh đoàn 15, Đại tá Phạm Hồng Nam, nguyên Bí thư Đảng ủy.
Nguyên Chính ủy Xí nghiệp Liên hợp Sông Thu, kiêm Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Sông Thu.
Và Đại tá Nguyễn Xuân Tình, nguyên trợ lý phòng quản lý dự án đầu tư, Bộ Tham mưu, Tổng cục Công nghiệp Quốc phòng.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật khai trừ ra khỏi Đảng đối với 4 đảng viên thuộc Đảng bộ thành phố Đà Nẵng.
Do đã vi phạm pháp luật nghiêm trọng, gồm các đồng chí Văn Hữu Chiến, nguyên Phó Bí thư Thành ủy, nguyên Bí thư Ban Cán sự Đảng.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố, Nguyễn Ngọc Tuấn, nguyên Thành ủy viên, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố, Nguyễn Điểu, nguyên Thành ủy viên.
Nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường, Đào Tấn Bằng, Thành ủy viên, nguyên Bí thư Đảng ủy các khu công nghiệp thành phố Đà Nẵng.
Cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét giải quyết tố cáo, khiếu nại kỷ luật Đảng đối với một số trường hợp và quyết định một số nội dung quan trọng khác.